Thưa quý vị, trước đây những đối tượng mua bán người thì thường phải tìm đến tận nơi để câu kéo dụ dỗ nạn nhân đi tìm việc làm, nhàn hạ và lương cao.
Còn trong thời đại công nghệ hiện nay thì với sự phủ sóng rộng khắp của mạng xã hội, các đối tượng có thể ở một chỗ và giăng ra những cái bẫy.
Việc nhàn hạ, thu nhập cao, tiếp cận mục tiêu từ xa thông qua mạng xã hội.
Ghi nhận của phóng viên truyền hình Công an Nhân dân tại Bắc Kạn.
Do nhu cầu tìm việc làm, hai thanh niên này đã tiếp cận các thông tin tuyển dụng qua trang tuyển dụng khu công nghiệp trên mạng xã hội Facebook.
Tìm người làm việc cho một công ty chuyên về game tại khu vực cửa khẩu Mộc Bài, Tây Ninh.
Với những lời mời chào về một công việc nhẹ nhàng, thu nhập hấp dẫn.
Cả hai nạn nhân đã được hướng dẫn và đưa qua cửa khẩu sang Campuchia để làm việc ở một sòng bạc nhưng không được trả lương.
Và yêu cầu trả số tiền hàng trăm triệu đồng nếu muốn trở về.
Trước cháu bỏ học là xuống Bắc Ninh làm được hơn 3 tháng, vừa tháng thứ tư là cháu không có việc làm ấy.
Cháu đang tốt cái thất nghiệp ở đấy. Thì có thằng đấy là.
Có một thằng nó vào nó bình luận bảo muốn làm đi làm ăn xa không, làm ở miền Nam ấy, làm ở Tây Ninh.
Bọn cháu thương lượng với nhau là đi có nên đi hay không, thế là vẫn quyết định đi.
Thiết là được.
Hai hôm sau.
Bọn cháu bắt taxi lên sân bay Nội Bài.
Là đến đấy rồi xuống đến Tân Sơn Nhất là có bọn mấy thằng đấy là cho người đón cháu đấy.
Sợ, mong mọi người xem được cái này thì rút kinh nghiệm là sau cháu là cháu người trẻ trước rồi là cũng khuyên mọi người là đừng tin người quá.
Hiện nay, việc sử dụng mạng xã hội như Facebook, Zalo đã phổ biến.
Thì việc kết bạn, thiết lập các quan hệ trên thế giới ảo.
Lại càng trở nên dễ dàng.
Nạn nhân mà các đối tượng nhắm đến chủ yếu là phụ nữ, trẻ em và những người có sự khó khăn về kinh tế hay nhẹ dạ cả tin, mất cảnh giác.
Cháu gái này mới 13 tuổi, trú tại tỉnh Lai Châu.
Do đã nghỉ học nên cháu có nhu cầu tìm việc làm.
Sau khi làm quen với một số đối tượng qua Facebook, cháu được nhận vào làm phục vụ tại quán karaoke.
Khi bị yêu cầu bán dâm cho khách, Cháu muốn xin đi quán khác làm việc.
Đã bị một số đối tượng cấu kết chuyển nhượng cháu cho một quán.
Karaoke tại thành phố Bắc Kạn với số tiền 25 triệu đồng. Phòng An ninh mạng và Phòng chống tội phạm sử dụng công nghệ cao Công an tỉnh Bắc Kạn đã tham mưu cho Đảng ủy, Giám đốc Công an tỉnh tổ chức nhiều biện pháp để phòng ngừa, phát hiện, ngăn chặn và đấu tranh với loại tội phạm này. Thì xác định loại tội phạm này để sử dụng rất nhiều trang.
Thiết bị hiện đại, kịch bản thì tinh vi và xảo quyệt, thì chúng tôi cũng đã chủ động là lấy công tác phòng ngừa là công tác chính, và chúng tôi đã tổ chức rất là nhiều buổi tuyên truyền.
Cũng như là bổ sung các kiến thức về tội phạm sử dụng công nghệ cao để vi phạm pháp luật trên không gian mạng.
Tìm việc làm là nhu cầu chính đáng của mỗi người, nhất là với số lao động đến tuổi.
Tuy nhiên, để phòng tránh rủi ro và nguy cơ trở thành nạn nhân của các đối tượng mua bán người.
Khi nhận được lời mời đi làm ăn xa, kiểu việc nhẹ lương cao.
Tin rằng đó chính là một cái bẫy, bởi vì không một doanh nghiệp chân chính nào.
Lại có thể trả lương hậu hĩnh cho những công việc nhàn hạ.
Đặc biệt, đừng dễ tin vào những lời chào mời hấp dẫn trên mạng xã hội.
Thay vào đó, hãy tham khảo thông tin tuyển dụng từ những trung tâm giới thiệu việc làm.
Hay các thông báo tuyển dụng của những doanh nghiệp có tư cách pháp nhân và đủ sự tin cậy.